Những năm trước đây, xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương là điểm nóng về tình trạng cát tặc.
Nhưng từ khi xã thành lập đội tự quản phòng chống cát tặc thì nạn hút trộm cát đã hầu như không còn.
Ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân tại Nam Sách, Hải Dương.
Vào khoảng những năm 2013-2014, khu vực bãi bồi rộng hàng chục hectare, chạy dài khoảng 6 km bên bờ sông Thái Bình.
Qua địa bàn xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã bị các đối tượng khai thác cát trái phép lộng hành, tàn phá, khiến người dân bức xúc.
Có các cháu nó trông coi thế là từ bấy giờ là nó cũng đỡ. Trước thì nó hút suốt ngày, suốt đêm ấy, cứ từ chập tối đến nửa đêm ấy.
Nhưng mà từ ngày các cháu nó ở đây, tổ tự quản nó ở đây, các cháu nó trông nó đỡ.
Có hiện tượng phát hiện tuần tra canh gác có hiện tượng tàu cát thì sẽ báo cáo về cho.
Đội trưởng đội tự quản sẽ đôn đốc anh em ra túc trực để xua đuổi.
Nếu như cái tàu nào cố tình mà trong đội tự quản đã thông báo trên loa là cố tình mà vào xâm phạm thì buộc lòng đội tự quản phải ra bắt giữ.
Đội tự quản phòng chống cát tặc thôn Tân Thắng, xã Thái Tân được thành lập từ năm 2015 với khoảng 30 thành viên.
Với thành viên nòng cốt là những cựu chiến binh được trang bị đầy đủ áo phao, đèn pin và vận động người dân mua một thuyền máy để truy đuổi các đối tượng hút trộm cát.
Tròi gác được thành lập ngay tại bãi nên chủ động xua đuổi tàu.
Ngoài lực lượng đội tự quản thường xuyên thay nhau túc trực hai người một ca, người dân trong thôn cũng sẵn sàng hỗ trợ khi có tiếng kẻng báo động.
Từ khi thành lập, đội tự quản đã bắt giữ được 7 tàu cát giao cho liên ngành của huyện xử lý.
Bây giờ hiện tại là đội tự quản vẫn hoạt động nhưng thực tế ra bây giờ là cát tặc là cũng lấy ít hơn so với trước. Đấy, cũng lén lút thôi nhưng bây giờ hầu như là giảm được đến 80.
Đội tự quản phòng chống cát tặc ở thôn Tân Thắng, xã Thái Tân đã mang lại hiệu quả cao. Mô hình này cần được nhiều địa phương nhân rộng hơn nữa.